Liên tiếp trong thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc xuất hiện tình trạng nhiều thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe máy, chở hai, chở ba, mang theo hung khí thô sơ như dao, phóng, tuyếp sắt, vỏ chai bia, lạng lách đánh võng trên các tuyến đường để giải quyết mâu thuẫn, gây rối trật tự công cộng, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Qua công tác điều tra truy xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã nhanh chóng xác minh làm rõ do có mâu thuẫn cá nhân nên Nguyễn Lâm Hùng sinh năm 2005, trú phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên và Dương Văn Linh hay còn gọi là Linh Kiều sinh năm 2004, trú huyện Bình Xuyên đã thách thức đánh nhau.
Sau đó Hùng và Linh rủ thêm nhiều thanh niên khác tụ tập sử dụng xe mô tô chở hai, chở ba, lạng lách đánh võng, bấm còi, rú ga.
Các tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Vĩnh Yên để tìm đánh nhau và giải quyết mâu thuẫn. Trong thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc xuất hiện các nhóm đối tượng thanh thiếu niên thường xuyên tụ tập đông người vào buổi tối trong tuần và trong các ngày cuối tuần.
Các nhóm đối tượng trên thì là trên các địa bàn như là Tam Dương, Tam Đảo và trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên thường xuyên tụ tập đông người, trong đó thì đi tốc độ nhanh, trong quá trình đi thì có cầm theo là các hung khí nguy hiểm.
Trước thực trạng trên thì lãnh đạo công an thành phố Vĩnh Yên là giao đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Yên và lực lượng cảnh sát giao thông và phối hợp các công an phường xã trên địa bàn tiến hành các biện pháp truy xét.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Yên đã triệu tập các đối tượng lên và tiến hành điều tra xác minh.
Quá trình di chuyển, các đối tượng mang theo hung khí thô sơ như dao, phóng, tuyếp sắt và cầm theo vỏ chai thủy tinh với mục đích khi hai nhóm gặp nhau hoặc va chạm với người đi đường sẽ sử dụng để tấn công.
Đỉnh điểm là vào tối ngày 26, 27 tháng 2 năm.